Theo thống kê của Tổ chức Ung thư Toàn cầu Globocan, năm 2022 có tới hơn 2,2 triệu phụ nữ được phát hiện ung thư vú và có hơn 666.000 trường hợp tử vong.
Giáo sư tiến sĩ Lê Văn Quảng, Giám đốc Bệnh viện K nhấn mạnh, ung thư vú là căn bệnh có tỷ lệ khỏi bệnh lên tới 90% nếu được phát hiện sớm, điều trị kịp thời và đúng phương pháp.
Phát hiện càng sớm thì việc điều trị càng đơn giản, hiệu quả, tỷ lệ chữa khỏi bệnh càng cao và chi phí điều trị thấp.
Chính vì vậy, việc tầm soát và phát hiện sớm ung thư vú ngay khi phụ nữ sang độ tuổi có nguy cơ mắc bệnh cao, từ độ tuổi 40 trở lên là rất quan trọng bởi các kỹ thuật hiện đại đã được ứng dụng trong khám và điều trị.
Quan trọng hơn cả, hiệu quả sẽ được nâng cao nếu người bệnh phát hiện và chữa trị ở thời điểm vàng.
Trong dự thảo Luật Bảo hiểm y tế sửa đổi, Bộ Y tế đề xuất ưu tiên mở rộng phạm vi chi trả bảo hiểm y tế cho sàng lọc chẩn đoán sớm 6 bệnh là ung thư cổ tử cung, ung thư vú, đái tháo đường, cao huyết áp, viêm gan C và viêm gan B. Trong đó ưu tiên sớm hơn cho hai bệnh ung thư. Về sàng lọc ung thư vú, trong